Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với tin tức 24 giờ được cập nhật liên tục trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Ngay sau đây chúng tôi sẽ đưa đến cho quý vị thông tin mới nhất liên quan đến việc cựu đội phó hình sự công an quận Tân Phú bảo kê sòng bạc thu lợi bất chính.
Sau hơn một ngày xét xử và nghị án, vừa qua Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án 4 năm 6 tháng tù đối với Đoàn Hồng Phúc, cựu phó trưởng công an phường 6, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh về tội tổ chức đánh bạc.
Theo bài viết, cựu đội phó hình sự bảo kê sòng bạc nhận 4 năm 6 tháng tù đăng trên báo Vietnamnet thông tin.
Sau hơn một ngày xét xử và nghị án, sáng ngày 13 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với bị cáo Đoàn Hồng Phúc.
Nguyên đội phó đội cảnh sát hình sự công an quận Tân Phú, nguyên phó trưởng công an phường 6 quận 6 và 14 đồng phạm.
Theo hội đồng xét xử tại phiên tòa, các bị cáo đã nhận tội, lời khai của các bị cáo phù hợp với các tài liệu chứng cứ.
Từ đó có thể kết luận, tháng 9 năm 2019, bị cáo Đoàn Hồng Phúc đã thuê ngôi nhà số 30/2 đường Trịnh Đình Thảo.
Rồi hợp tác với Ngô Nhật Thanh mở bãi giữ xe và cho thuê xe dịch vụ.
Tuy nhiên do kinh doanh thua lỗ, Phúc đã rủ Thanh, Tô Mỹ Nhí và các bị cáo khác cùng hùn cổ phần.
Để tổ chức sòng bạc binh sập sám và đá gà qua mạng để thu tiền sâu.
Những người này phân chia nhiệm vụ cụ thể trong việc quản lý sổ sách thống kê tiền bạc của hoạt động cờ bạc.
Thu tiền sâu và cảnh giới bên ngoài.
Tết Nguyên đán năm 2020, sòng bạc này bắt đầu hoạt động.
Đến chiều ngày 5 tháng 5 năm 2020, lực lượng chức năng phát hiện lập biên bản bắt giữ người phạm tội quả tang.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Công an thu giữ gần 160 triệu đồng tiền mặt.
Ngoài ra, từ 14 h đến 15 h ngày 3 tháng 5 năm 2020, Thanh, Nhí đã tổ chức cho Nguyễn Công Viên.
Nguyễn Trọng Long đánh bạc với số tiền lần lượt là gần 87 triệu và 27 triệu đồng.
Bằng hình thức cá độ đá gà qua mạng internet để thu tiền hoa hồng từ nhà mạng.
Từ tháng 10 năm 2019 đến tháng 5 năm 2020, tổng số tiền thắng thua mà nhóm tổ chức đánh bạc.
Đã đánh bạc với con bạc gần 4,4 tỷ đồng.
Số tiền con bạc đánh bạc hơn 130 tỷ đồng.
Vì vậy, cáo trạng truy tố bị cáo là đúng người đúng tội, đúng pháp luật, không oan sai.
Hành vi của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm, gây mất trật tự xã hội.
Vì vậy, sau khi xem xét, hội đồng xét xử đã quyết định tuyên phạt bị cáo Đoàn Hồng Phúc.
Năm 6 tháng tù về tội tổ chức đánh bạc.
Hai đồng phạm của Phúc là Ngô Nhật Thanh và Tô Mỹ Nhí cùng phải lãnh 3 năm tù về tội đánh bạc.
và 3 năm 6 tháng về tội tổ chức đánh bạc.
Tổng hợp hình phạt cho cả hai tội mà Thanh và Nhí phải lãnh là 6 năm 6 tháng tù.
Các đồng phạm khác của cựu cảnh sát Đoàn Hồng Phúc cũng phải lãnh từ 1 năm 6 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo tới 3 năm tù về các tội đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Trong vụ án này, Nhí và Thanh là người quản lý điều hành và trực tiếp đánh bạc, phạm hai tội.
Bị cáo Phúc là công an nhưng vẫn cố ý thực hiện hành vi phạm tội nên cần xử nghiêm.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm, gây mất trật tự xã hội.
Xong, hội đồng xét xử cũng xem xét cho bị cáo Phúc về thành tích trong quá trình công tác trước đó.
Tuy nhiên, việc xử lý nghiêm với bị cáo Phúc là việc làm vô cùng cần thiết để chấn chỉnh.
Gian đe kỷ luật một bộ phận các cán bộ hoạt động trong ngành.
Bị đề nghị mức án 5-6 năm tù, cựu đội phó hình sự công an quận Tân Phú bật khóc tại tòa khi nói lời sau cùng.
Trước đó với đề nghị tuyên án 5, 6 năm tù của Viện Kiểm sát, bị cáo Phúc đã bật khóc hối hận.
Cụ thể trong chuyên mục pháp luật, báo Pháp luật Tp Hcm cũng đưa tin.
Cựu đội phó hình sự quận Tân Phú bị đề nghị phạt 5-6 năm tù.
Ngày 12 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp hcm mở phiên xử vụ Đoàn Hồng Phúc.
Cựu phó đội trưởng đội cảnh sát hình sự công an quận Tân Phú, tp Hcm, Ngô Nhật Thanh.
Tô Mỹ Nhí cùng 12 đồng phạm tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tại tòa, các bị cáo khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội như cáo trạng truy tố.
Bị cáo Phúc thừa nhận mình sai nhưng cho rằng mục đích động cơ ban đầu của bị cáo.
Không có chủ ý để xảy ra vụ án hôm nay.
Nói lời sau cùng, bị cáo Phúc bật khóc bày tỏ ăn năn, cho biết hành vi của mình quá sai trái.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của ngành và đảng.
Bị cáo vừa khóc vừa nói, trong 2 năm bị cáo bị tạm giam, nhà có tang nhưng không thể về.
Hai đứa con thiếu tình cảm của cha.
Bị cáo đã mất mát quá nhiều, mong hội đồng xét xử cho bị cáo mức án dưới khung hình phạt.
Để sớm về với gia đình.
Luật sư của Phúc cho rằng mục đích ban đầu của bị cáo là thuê mặt bằng kinh doanh chỗ gửi xe.
Không có động cơ bảo kê đánh bạc để phải đánh đổi sự nghiệp.
Sai phạm của Phúc là do lơ là trong quản lý.
Khi đến bãi giữ xe, có thấy mấy tài xế đánh bạc nhưng không quan tâm.
Luật sư cũng nêu bị cáo có nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Nên đề nghị tòa áp dụng hình phạt bằng thời gian tạm giam cho Phúc.
Giọt nước mắt giờ đây cũng không thể cứu vãn những sai lầm.
Mặc dù không có động cơ ngay từ ban đầu.
Nhưng bị cáo Phúc cũng không giữ mình trước cám dỗ dẫn đến vi phạm pháp luật.
Bản thân là công an nhân dân, đã có thời gian làm việc trong lực lượng.
Nhưng cũng không chịu tu dưỡng, đạo đức rèn luyện bản thân.
Mà đã sa vào tội lỗi kiếm tiền bất chính từ việc bảo kê sòng bạc.
Chỉ vì chút lợi nhuận trước mắt mà đánh mất lý trí.
Mức án 4 năm 6 tháng tù cùng việc đánh đổi sự nghiệp.
Là bài học sâu sắc cho bị cáo Phúc về những tội lỗi của mình.
Bản thân là cán bộ hoạt động trong ngành.
Nhưng lại có hành vi vi phạm pháp luật, gây mất trật tự xã hội.
Việc xử phạt nghiêm bị cáo Phúc là việc làm cần thiết.
Để chấn chỉnh lại kỷ cương cho ngành công an nói riêng và bộ máy chính trị nói chung.
Dẫu chỉ là con sâu làm dầu nồi canh.
Nhưng vụ việc trên cũng là lời cảnh tỉnh sâu sắc cho một bộ phận lực lượng chức năng.
Về vấn đề nghiêm túc kỷ luật.
Để không còn trường hợp nào tương tự xảy ra.
Thưa quý vị, thông tin 24 giờ của chúng tôi xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo trên kênh Sức khỏe và Đời sống.